Một số tin tức an ninh trật tự đáng chú ý.
Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh Đắk Lắk vừa ban hành cáo trạng truy tố bị cáo Chu Văn Bào, sinh năm 1967.
Chú ở huyện Điện Biên, tỉnh Điện Biên về hành vi mua bán vận chuyển gần 3 kg thuốc phiện từ biên giới nước Lào về tỉnh Đắk Lắk tiêu thụ.
Quá trình điều tra, Bào khai nhận bản thân là người nghiện ma túy và nhiều lần sang nước Lào để mua thuốc phiện về bán và sử dụng.
Bào đi bằng đường tiểu ngạch từ huyện Điện Biên, tỉnh Điện Biên sang Lào để mua khoảng 2,8 kg ma túy với giá hơn 100 triệu đồng.
Rồi mang về Việt Nam để bán với giá 80 triệu đồng một kg thuốc phiện.
Sau đó Bảo giấu các gói thuốc phiện trên vào các quả dứa rỗng ruột rồi bắt xe khách từ Điện Biên vào thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk để tìm mối tiêu thụ.
Khi vào đến tỉnh Đắk Lắk thì Bào đã thuê xe taxi lên Buôn Ma Thuột để tiêu thụ thuốc phiện thì bị công an tỉnh Đắk Lắk phát hiện xử lý.